Lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Công an đã ra quân triệt phá một đường dây đánh bạc thầu đề quy mô lớn.
Với các chân rết có trụ sở ở nhiều quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh, tạm giữ nhiều đối tượng trong đường dây.
Thu giữ nhiều tỷ đồng tiền tăng vật cùng nhiều phương tiện thiết bị phục vụ đánh bạc trái phép.
Qua khai thác ban đầu, đây là đường dây hoạt động theo kiểu băng nhóm rất kín kẽ.
Đối tượng cầm đầu chỉ sử dụng các thành viên trong gia đình để tổ chức, nắm vị trí chủ chốt nhằm không để thông tin sơ hở lọt ra ngoài.
Khai thác các hình thức cờ bạc như cá độ, số đề, mạng gà, mạng bài với tính chất quy mô rất lớn, nguy hiểm với lượng tiền giao dịch vài tỷ đồng một ngày.
Ngoài ra, nhóm này còn móc nối với những đối tượng người Malaysia sử dụng các phần mềm gian lận nhằm điều khiển kết quả cá độ số đề, chiếm đoạt tiền của người chơi.
Hiện tại trong đường dây này, Trần Văn 12 hay còn gọi là Khang, sinh năm 1975 cầm đầu và Diệc Hòa đã bỏ trốn.
Lực lượng công an yêu cầu hai đối tượng này ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.